Mời chị Mến về cho.
Em muốn hỏi làm căn cước công dân gắn chip.
Thì phải cần những thủ tục gì ạ?
Về vấn đề này thì.
Chúng tôi sẽ tiếp nhận thông tin.
Sau đó chị sẽ điền tờ khai.
Rồi chụp ảnh, sẽ có người hướng dẫn tất cả mọi thứ cho chị.
Còn bây giờ thủ tục của chị xong rồi.
Bố anh là một tên trộm.
Ôi tôi chết.
Sao chị Mến lại hỏi thế?
Vì bố anh ý.
Đã ăn cắp những vì sao.
Đặt vào đôi mắt anh.
Mình xin phép ạ.
Mến chào anh. Này.
Thì ra xem nào.
Cháu xin.
Về rồi đi. Mẹ cô tưởng mày đi sớm về sớm.
Chứ đi hết cả buổi của.
Tiền cô bán là thằng này là uống được đến một chén này chén thứ 15 rồi.
Đấy, ăn cái kẹo lạc nữa.
Cô bán cho hai gói kẹo lạc cái này.
Không có nhầm.

Chứ còn sao nữa.
Trả tiền luôn không hay như nào?
Nợ nợ nợ.
Rồi cô đi về đây.
Ê, cô.
Muộn thì cũng đã muộn rồi.
Thế cô không nghe chuyện của cháu với cả anh Hải à?
Ôi giời thôi cháu ơi.
Bây giờ không có Quang Hải với Công Phượng gì hết.
Cô mà không về nấu cơm mà chồng cô đập cho bét xác.
Cháu chỉ định kể với mỗi mình cô thôi.
Rồi thế chuyện gì thì kể nhanh đi còn về.
Thì gặp được chân ái cuộc đời.
Còn làm sao nữa.
Gặp rồi à?
Thế bây giờ làm nào để cho tình yêu nó nở rộ hả cô? Ồ. Này.
Bị tiếng sét ái tình đánh.
Trúng vào đầu luôn.
Đấy, đúng rồi.
Mà anh bảo này.
Đàn ông con trai bọn anh ấy.
Chỉ thích những người phụ nữ hiền lành, tử tế, nết na này.
Rồi là đi nhẹ nói khẽ cười duyên thôi.
Chứ cái loại mà sư tử Hà Đông.
Với cả hàng tồn kho chỉ khoái.
Cháu dữ lắm mà cô.
Cũng thấy bình thường.
Cô thấy bình thường.
Nhưng mà cô nói này.
Mình thay đổi để mà tốt lên.
Thì cũng nên thay đổi, đúng không?
Thay đổi để còn xứng với cái cậu Hải ấy chứ lị.
Mình làm sao để trở thành.
Một người phụ nữ có vạn người mê.
Vừa xinh đẹp lại vừa giỏi giang.
Lại còn vừa biết điều nữa. Ừ.
Thế cô không biết rồi.
Mệt nhá mình.
Cái gì cũng biết.
mỗi biết nhiều
mỗi biết nhiều
Mỗi biết điều là không biết.
Thế. Thích phụ nữ dịu dàng nết na gì?
Tí về vợ lại đấm cho tím mắt.
Tự nhiên đói bụng quá.
Cháu về trước nhá.
Để lấp dạ dày.
Cô về sau nhá.
Cho mà sợ vợ.
Đàn ông đàn ang.
Môi quấn lô.
Thế hai em trai của chị có uống thêm gì nữa không?
Để chị còn phục vụ.
Chị Mến ơi.
Nay mặt trời mọc ở đằng nào đấy?
Đương nhiên là đằng đông rồi chứ còn mọc ở đâu nữa.
Nâng cấp cái le vồ học tập đi nhá.
Đằng Đông à?
Chị Mến này.
Nắng mưa là việc của giời.
Tương tư là chuyện của tôi với nàng.
Nàng ở đây là ai thế hả chị?
Ôi, đừng có trêu chị nữa mấy cái đứa này.
Thế mày không hỏi anh uống gì?

Thế thôi chứ còn nói thêm cái gì nữa.
Em mà kêu là.
Nâng cấp le vờ tưởng thế nào?
Mà này anh bảo.
Hôm nay chị mến mày hình như chuyện gì vui ấy.
Uống gì gọi thoải mái đấy, chị không lấy tiền đâu.
Một tí nữa mà chị mà thay đổi ý kiến nhá là không được như thế đâu nhá.
Tiền à? Thế thì em xin nhá. Này, này, này, này, này. Cái thằng kia. Này.
Có chuyện gì thế? Không phải việc của anh luôn đi. Anh Hải á? Ờ.
Việc của tôi thì tôi xin phép.
Ơ, anh Hải. Anh Hải.
không phải việc của anh luận đi
anh luận đi
anh hải hả

ờ anh hải